Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay, Chủ nhật ngày 15 tháng 1 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Thưa quý vị, vào tối qua tại Hà Nội, Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp tổ chức chương trình Xuân quê hương năm 2023.
Với chủ đề Đất nước, niềm tin và khát vọng.
Chương trình có sự tham gia của hơn 3.000 đại biểu là lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bộ ban ngành trung ương và địa phương, đại biểu kiều bào ở các nước về Việt Nam đón Tết Nguyên đán Quý Mão.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và đánh trống khai hội Xuân quê hương 2024.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi những tình cảm thân thương, lời thăm hỏi ân tình tới toàn thể bà con kiều bào.
Và những người con của quê hương Việt Nam sinh sống, làm việc và học tập ở nước ngoài.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, trong những thành công chung của đất nước.
Nhiều hình thức và trên các lĩnh vực khác nhau, kiều bào đã góp phần quan trọng cả về vật chất lẫn tinh thần.
Vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài cũng là chất xúc tác đóng góp quan trọng.
Vào những thành công của hoạt động đối ngoại của nước ta.
Thông qua các hoạt động giao lưu văn hóa, tôn giáo, bà con kiều bào đã và đang góp phần.
Giữ gìn bản sắc, quảng bá những hình ảnh, những giá trị văn hóa ở nước ngoài.
Và hình thành một mạng lưới các sứ giả hữu nghị.
Với các nước đúng như lời Chủ tịch Hồ Chí Minh nhắn nhủ với kiều bào năm 1946.
Là mỗi kiều bào phải là một đại sứ nhân dân của Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và người dân trong cả nước.
Tôi xin chúc toàn thể đồng bào ta ở nước ngoài và các vị khách quý sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt.
Chúc chương trình.
Xuân quê hương 2023 thành công, rực rỡ. Xin trân trọng cảm ơn.
Trong khuôn khổ các hoạt động của chương trình Xuân quê hương.
Nhiều kiều bào chia sẻ cảm xúc niềm vui khi được tận hưởng không khí ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Đồng thời gửi gắm những kỳ vọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong năm 2020.
Và chia sẻ những dự định của bản thân để góp phần giúp quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp trong thời gian tới.
thông qua những chương trình như sau
Xuân quê hương như thế này hoặc là những chương trình thăm biển đảo Trường Sa trong những năm vừa qua.
Thì chúng tôi càng gắn kết với nhau nhiều hơn.
Ví dụ như là chương trình về biển đảo thì chúng tôi gắn kết rất là nhiều năm nay rồi.
và chúng nó nói vui là khi chúng ta thông qua những chương trình như này trở thành những người trong một nhà
Chúng tôi đang tiếp tục phối hợp với cả các đơn vị, các tập đoàn, công ty của Hàn Quốc đầu tư về Việt Nam.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng có những cái quỹ đầu tư không chỉ của Hàn Quốc.
Và các quỹ đầu tư của các nước khác nữa, chúng tôi cũng kết nối về cho Việt Nam.
Và tôi tin rằng là chúng ta còn rất nhiều dư địa cho Việt Nam phát triển trong những năm tiếp theo đây.
Cái không khí Tết nó đem lại cho kiều bào những cái cảm xúc rất là khó tả và rất là cảm động.
Bởi vì chúng tôi cũng đã xa quê hương rất là lâu rồi.
Và mỗi lần bước chân trở về quê hương thì cái cảm xúc đấy nó không thể diễn tả bằng lời được.
Nhưng mà chúng tôi thực sự hôm nay rất là cảm động và cảm ơn Đảng, Nhà nước đã tạo điều kiện.
Cho những kiều bào có được những cái khoảnh khắc rất là vui vẻ và được giao lưu kết nối với nhau.
Trên toàn thế giới. Chương trình Xuân quê hương cũng là thời điểm quan trọng để Đảng, Nhà nước và nhân dân trong nước.
Bày tỏ sự trân trọng, đánh giá tích cực về những đóng góp chân thành, đáng quý của đồng bào ta ở nước ngoài.
Dành cho nhân dân trong nước trong những năm qua, dù còn nhiều khó khăn do đại dịch Covid-19.
Nhiều năm qua, sự kiện Xuân quê hương dành cho cộng đồng khoảng 5,3 triệu người Việt Nam.
Tại 130 quốc gia và vùng lãnh thổ đã trở thành sự kiện lớn.
Thu hút sự tham gia của đông đảo kiều bào.
Từ khắp nơi trên thế giới về quê hương đón Tết.
Trong chuyến công tác tại Lào Cai, chiều nay Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn công tác.
Đã tới thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Lào Cai.
Qua nghe báo cáo về kết quả thực hiện nhiệm vụ năm 2022 và triển khai các hoạt động trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao, biểu dương Công an tỉnh Lào Cai đã nỗ lực vượt qua khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, đóng góp quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh tiếp tục tiên phong gương mẫu.
Quán triệt sâu sắc và tổ chức thực hiện nghiêm túc nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng về xây dựng lực lượng công an, về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đặc biệt quan tâm việc xây dựng lực lượng công an tỉnh Lào Cai thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý, Công an tỉnh Lào Cai chủ động xử lý kịp thời hiệu quả các vấn đề phức tạp phát sinh về an ninh trật tự.
An toàn xã hội, đặc biệt là trong dịp Tết cổ truyền này phải đảm bảo cho nhân dân đón Tết an toàn.
Được hưởng trọn một mùa xuân ấm no hạnh phúc.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tuần qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức trọng thể kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Nhấn mạnh nhiều nhiệm vụ quan trọng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân cần chú trọng công tác nghiên cứu.
Phân tích, dự báo để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Các chủ trương chính sách lớn về công tác hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Đổi mới hoàn thiện phương thức bảo đảm hậu cần trong tình hình mới.
Làm tốt công tác xây dựng chiến lược, quy hoạch phát triển tiềm lực hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Bảo đảm nguồn lực hiện đại hóa cơ sở vật chất của lực lượng công an nhân dân.
Chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền các cấp.
Quan tâm hỗ trợ nguồn lực cho công tác đảm bảo an ninh trật tự xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm khẳng định lực lượng Công an Nhân dân sẽ tiếp thu nghiêm túc.
Và tổ chức thực hiện có hiệu quả ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng.
Tại hội nghị trực tuyến triển khai công tác quản lý tạm giữ tạm giam năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu phải bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của cấp ủy các cấp, sự quản lý điều hành tập trung thống nhất của lãnh đạo chỉ huy các cấp.
Đối với công tác tạm giữ tạm giam, đề cao trách nhiệm và ý thức tuân thủ pháp luật.
Siết chặt kỷ cương, kỷ luật, quy chế làm việc, quy trình công tác. Trước mắt chăm lo đầy đủ chế độ chính sách.
Cho cán bộ chiến sĩ và can phạm nhân theo đúng quy định, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Cho các cơ sở giam giữ trong dịp Tết.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, tuần qua, đoàn công tác của lãnh đạo Đảng, Nhà nước do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
đã đến thăm làm việc tại tỉnh Hưng Yên.
Tại đây, đoàn đã trao tặng 500 nhà đại đoàn kết và 500 suất quà cho các gia đình người có công.
Gia đình chính sách, người nghèo và công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra và chúc Tết tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên.
Đoàn cũng đã thăm, làm việc và chúc Tết tại Công an tỉnh Hưng Yên.
Tuần qua đã diễn ra lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác thể thao Công an Nhân dân.
Lễ ra mắt và xuất quân của câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội.
Theo đó, Bộ Công an đã quyết định chuyển giao câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân về Công an Hà Nội.
Và đổi tên Câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội thi đấu tại giải vô địch quốc gia.
Đồng thời, đổi tên câu lạc bộ bóng đá Phố Hiến thành câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân thi đấu tại giải hạng nhất quốc gia.
Với mục tiêu là câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội.
Nằm trong nhóm các đội dẫn đầu của giải vô địch quốc gia.
Câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân giành quyền thăng hạng vô địch quốc gia.
Ngay sau lễ ra mắt và xuất quân đã diễn ra trận thi đấu giao hữu.
Giữa câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội và đội tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia.
Tại hội nghị tổ chức tổng kết 5 năm thí điểm giao quyền đào tạo.
và xác nhận trình độ cao cấp lý lượng chính trị trong công an nhân dân hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi hai
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an thống nhất với đề nghị của các đại biểu tại hội nghị.
Đề xuất Ban Tổ chức Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương và Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Báo cáo Ban Bí thư đồng ý quyết định chính thức giao nhiệm vụ cho các học viện Công an Nhân dân.
Được đào tạo trình độ cao cấp chính trị lâu dài.
Báo cáo Ban Bí thư quyết định cho các cơ sở đào tạo trong Công an Nhân dân.
Được đảm nhận nhiệm vụ đào tạo trung cấp lý luận chính trị.
Tại lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Công an.
Tỉnh Lai Châu và đón nhận huân chương chiến công hạng ba.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Lực lượng công an Lai Châu cần tiếp tục phát huy tinh thần chủ động, kịp thời tham mưu.
Cho cấp ủy chính quyền các cấp đề ra các nội dung kế hoạch, biện pháp đồng bộ toàn diện.
Huy động sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị.
Toàn dân tham gia bảo vệ an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang và các đơn vị tài trợ đã tặng 600 căn nhà.
Cho hộ nghèo huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Trong 2 ngày 11 và 12 tháng 1, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Do Trung tướng Khăm Kinh Quy La Man Ni Vông, Thứ trưởng.
kiêm Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát làm trưởng đoàn.
Chào xã giao Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Thăm tặng quà công an phùng bản Vang Sai.
Thăm hỏi, động viên, tặng quà Tết cán bộ chiến sĩ cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Thăm, kiểm tra, đôn đốc tiến độ tại công trường xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Dự và chỉ đạo hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2023.
Của Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị đơn vị cần tập trung thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và đề án thành phần.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt từ nay đến năm 2030.
Chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan, nghiên cứu về mặt lý luận, chiến lược.
Thể chế hóa thành những văn bản quy phạm pháp luật về cơ chế bảo vệ công an nhân dân.
bảo vệ cán bộ chiến sĩ trong công tác và chiến đấu để bổ sung vào luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Phát biểu tại hội thảo khoa học cấp bộ, công tác công an trong phòng chống dịch COVID-19.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn.
Thiếu tướng Tiến sĩ Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an yêu cầu.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương chủ động xây dựng các phương án kế hoạch.
Ứng phó với những thách thức của dịch bệnh.
Các vấn đề liên quan đến tội phạm và vi phạm pháp luật phát sinh trong tình hình hiện nay.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Lực lượng y tế Công an Nhân dân cần chủ động tham mưu các giải pháp căn cơ toàn diện về công tác y tế.
Chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là công tác chăm sóc điều trị tích cực tại các cơ sở y tế công an nhân dân và cộng đồng.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải quán triệt quan điểm.
Người dân là trung tâm, là chủ thể.
Đặt an toàn tính mạng người dân là trên hết, trước hết.
Đây là chỉ đạo của Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị trực tuyến tổng kết cao điểm tổng rà soát kiểm tra an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và quán triệt chỉ thị số 01 ngày 3 tháng 1 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Thứ trưởng yêu cầu công an các địa phương tiếp tục quyết liệt giám sát, kiểm tra, yêu cầu các cơ sở khắc phục 100% vi phạm.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được phát hiện. Thưa quý vị và các bạn, việc Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện.
Đại nhằm đáp ứng yêu cầu cấp bách nhiệm vụ xây dựng bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nội dung được nhấn mạnh có tầm quan trọng đặc biệt trong nghị quyết đó là xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, hết lòng, hết sức phục vụ nhân dân.
Đây là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu, có tính nguyên tắc và cũng là lý do tồn tại của lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Đảng nhấn mạnh mức độ ở đây không chỉ ở tầm quan điểm, tinh thần chỉ đạo mà phải thực chất, thật sự.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ, sâu sắc, toàn diện mọi mặt trên thực tiễn, trong đời sống, công tác chiến đấu của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất. Đây là yêu cầu đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân luôn khắc ghi, thực hiện.
Cái điều cực kỳ quan trọng đối với lực lượng công an nhân dân ấy, đó là phải giữ được lòng tin.
Của lãnh đạo, lòng tin của nhân dân. Thì muốn có được cái lòng tin, muốn củng cố được cái sức mạnh ấy thì rõ ràng công an nhân dân trước hết là phải sửa mình, là phải phấn đấu, là phải rèn luyện.
Chúng ta thấy rằng là trong xã hội của chúng ta có khá nhiều những cái điều quyến rũ, những cái điều mà khiến cho người công an nhân dân của chúng ta có thể bị ảnh hưởng đến cái việc giữ liêm, cái việc là giữ gìn hình ảnh của mình đối với xã hội.
Và trong cái điều kiện như thế thì chúng ta cần càng phải nâng cao cái nhận thức và cái trách nhiệm của mình đối với lại nhân dân, đối với lại đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh hiện nay, Đảng ta đang ra sức làm trong sạch Đảng, kiên quyết chống tham nhũng, kiên quyết chống lại những hiện tượng tiêu cực.
Để thực hiện được điều này, công an nhân dân phải là lực lượng đi đầu.
Bởi muốn xây dựng xã hội trong sạch, vững mạnh thì lực lượng công an nhân dân phải trong sạch, vững mạnh.
Đẩy lùi tham nhũng tiêu cực, trước hết và ngay chính trong lực lượng.
Chỉ đạo của người đứng đầu Đảng ta, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng với cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Đây là quan điểm nhất quán của Đảng và cũng là một trong những yêu cầu tiên quyết để xây dựng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Kiên quyết đấu tranh mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa, hiệu quả hơn nữa, ngăn chặn.
Đẩy lùi tham nhũng tiêu cực trước hết và ngay chính trong lực lượng công an.
Thật sự trong sạch, thật sự vững mạnh, không được, tôi nói tuyệt đối không được cậy quyền cậy thế, lợi dụng cương vị và nghiệp vụ để công tác, để làm những cái điều bất chính.
Nắm rõ quan điểm chỉ đạo của Đảng, Bộ Công an đã tổ chức triển khai đồng bộ các giải pháp phòng ngừa, phát hiện, xử lý các hành vi tham nhũng tiêu cực trong nội bộ Công an nhân dân.
Phòng ngừa từ sớm từ xa, không để vi phạm nhỏ thành vi phạm lớn, vi phạm của cá nhân thành vi phạm của tổ chức, tập thể.
Trong lực lượng công an cũng có những cái cá nhân làm cho cái uy tín của lực lượng công an bị giảm sút.
Thì rõ ràng với cái việc mà chỉnh đốn theo cái tinh thần nghị quyết 12 và đặc biệt là theo cái đề án 118 của Đảng ủy Công an Nhân dân ấy, thì cái sự chuyển biến rất là rõ rệt.
Sai phạm của cán bộ đảng viên, ngay cả là cán bộ chỉ huy, cần phải được nghiêm túc phê bình xử lý.
Câu chuyện tại chi bộ đội thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Người đứng đầu chi bộ này đã bị điều chuyển công tác do thiếu trách nhiệm, vi phạm quy trình công tác, dẫn đến việc bị can bỏ trốn trong quá trình bị dẫn giải phục vụ xét xử.
Kể từ lúc mà điều động đồng chí bí thư cấp trưởng một đơn vị sang cái vị trí công tác khác.
Thì có cái tính răn đe đối với các chi bộ trực thuộc Đảng bộ Công an quận cũng như đảng viên công an quận nhìn vào đấy để có cái hướng khắc phục và phấn đấu.
Các thiết chế kiểm tra giám sát, chấn chỉnh kỷ luật kỷ cương được tăng cường.
Năm 2022, lực lượng thanh tra Công an Nhân dân đã kiến nghị xử lý 220 cán bộ chiến sĩ có sai phạm, góp phần chấn chỉnh.
Củng cố nội bộ các đơn vị, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Việc kê khai, công khai và xác minh bản kê khai tài sản, thu nhập của cán bộ đảng viên được thực hiện nghiêm.
Bộ Công an coi đây là một trong những hoạt động trọng tâm của công tác phòng ngừa tham nhũng tiêu cực.
Xử lý những cán bộ vi phạm như vậy có hai cái tác dụng tạo răn đe phòng ngừa trong lực lượng công an.
Nhắc nhở tất cả những sĩ quan công an cần phải tránh, cần vượt qua chính mình để tỏa sáng cái bản chất công an cách mạng của Việt Nam.
Cái điều thứ hai, thông qua xử lý kịp thời công minh.
Cũng là thể hiện một cái lòng trung thành của công an đối với Đảng, đối với nhân dân.
Chúng ta đều thống nhất thấy là cái nghị quyết 12 này là rất quan trọng đối với toàn lực lượng công an chúng ta.
Cái này phải thấm đến từng cán bộ chiến sĩ, từng đảng viên, không phải chỉ là tăng biên chế, không phải chỉ là đào tạo cán bộ, không phải chỉ là, mà đầu tiên là phải nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Gương mẫu đi đầu dưới lá cờ.
Của Đảng, của Tổ quốc, tuyệt đối trung thành, chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Là thanh bảo kiếm bảo vệ nhân dân, bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Nghiêm túc tự soi, tự sửa, tự rèn giũa mình.
Quyết tâm xây dựng lực lượng ngày càng trong sạch, vững mạnh, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận lại đồng hành tiếp sức cùng người tham gia giao thông về quê an toàn, đón Tết bình an bên gia đình.
Những hình ảnh rất ý nghĩa có trong mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay.
Từ sáng sớm nay, dòng người đi xe máy, ô tô từ các tỉnh phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương đổ về Bình Thuận mỗi lúc một đông.
Người dân lỉnh kỉnh đồ đạc chở nhau bằng xe máy về quê đón Tết.
Khi vừa qua trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân, được lực lượng cảnh sát giao thông hướng dẫn dừng lại để nhận nước suối, khăn lạnh miễn phí rồi tiếp tục hành trình.
Sau quãng đường hơn 100 km từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tới đây, nhiều người đã thấm mệt vì nắng, gió, bụi đường nên khi được tặng nước uống thì ai nấy đều cảm thấy mát lòng.
Bình Định. Và trên đường đi thì được gặp mấy anh cảnh sát ở tỉnh Bình Thuận phát nước thì cũng cảm ơn và cũng nói chung cũng rất vui khi được gặp mấy anh phát nước. Bình Thuận là tỉnh có chiều dài tuyến quốc lộ 1 đi qua dài nhất cả nước với 181 km.
Những chai nước, chiếc khăn lạnh nghĩa tình của các chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân giúp người dân tỉnh táo hơn trên quãng đường còn lại.
Ngoài việc phát nước suối và tặng khăn lạnh, cảnh sát còn tuyên truyền an toàn giao thông, nhắc nhở bà con lưu thông an toàn cũng như gửi lời chúc thượng lộ bình an và đón Tết sum vầy.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Rất vui mừng, phấn khởi được tặng những chai nước mát, những chiếc khăn lạnh để chia sẻ động viên bà con trên đường về quê vui xuân đón Tết.
Trong quá trình bà con người tham gia giao thông trên tuyến đường quốc lộ 1A, đây là thời gian gần Tết.
Nên là các phương tiện lưu thông với lưu lượng là rất là cao.
Đề nghị bà con người tham gia giao thông đi đúng phần đường, làn đường, chấp hành các quy định.
Của pháp luật về hệ thống biển báo trên đường bộ để làm sao mà đảm bảo an toàn cho bà con trên suốt dọc cái tuyến mà bà con di chuyển từ nơi xuất phát về đến quê nhà.
Chỉ trong vòng 1 giờ đồng hồ, hàng trăm chai nước đã được trao tận tay người đi đường.
Cũng có người dân không nhận nước uống vì có mang theo nhưng vẫn gật đầu cảm ơn các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mặc dù đây chỉ là một hành động nhỏ nhưng đã khiến người dân bất ngờ.
Và cảm động. Qua đó, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.